Chuyển sang thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Lưu Bình Nhưỡng, sinh năm 1963, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các quyết định, lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Tổ quốc ở thành phố Hồ Chí Minh. Thời gian tới, Công an thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh tổ chức hội nghị tuyên truyền triển khai mô hình 16 đến các cơ sở kinh doanh dịch vụ bảo vệ và dịch vụ cầm đồ có điều kiện.
Qua đó, tăng cường hiệu quả quản lý nhà nước đối với các cơ sở hoạt động ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của cơ sở kinh doanh, chủ động phòng ngừa, ngăn chặn các điều kiện phát sinh tội phạm và tệ nạn xã hội, góp phần xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn thành phố.
Trong 9 tháng đầu năm 2023, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá 1.668 vụ án và thu giữ hơn 720 kg ma túy các loại.
Công an tp Hcm đã chủ động phối hợp với các cơ quan có liên quan nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước, đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Trong thời gian qua, tình hình mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy diễn biến phức tạp trên tất cả các tuyến đường bộ, đường thủy, đường hàng không, với số lượng ma túy được phát hiện ngày càng lớn nhiều chủng loại.
Một số đối tượng ngụy trang cất giấu ma túy lẫn trong các loại hàng hóa thực phẩm như trà, sữa, thảo mộc, kem đánh răng, nước súc miệng.
Lợi dụng tiếp viên hàng không khách nước ngoài để xách tay về Việt Nam.
Chúng lợi dụng hình thức chuyển phát nhanh, ký gửi hàng hóa quà biếu qua các tuyến đường hàng không và đường bưu điện để vận chuyển ma túy từ châu Âu, châu Mỹ và một số nước châu Á về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ và ngược lại, hoặc quá cảnh đi nước thứ ba.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng trên tuyến biên giới và dọc tuyến đường 9 đã bắt giữ gần 300 vụ với hơn 700 tấn đường kính xuất xứ nước ngoài bị thu giữ.
Một lượng lớn đường kính nhập lậu đang xâm nhập vào thị trường nội địa như hiện nay.
Các ngành chức năng ở Quảng Trị cần quyết liệt hơn nữa để ngăn chặn buôn lậu đường kính đang có chiều hướng gia tăng, đặc biệt là giai đoạn gần Tết Nguyên đán sắp tới.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tp hcm Võ Khánh Hưng vừa ký quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô không thời hạn đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Quyết định có hiệu lực từ ngày ký là ngày 13 tháng 11 năm 2023.
Lý do thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng ô tô không thời hạn đối với công ty này được sở căn cứ theo Nghị định 19, Điều 19 Nghị định 10 2020 quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Khi doanh nghiệp này cung cấp bản sao không đúng với bản chính hoặc thông tin sai lệch trong hồ sơ đề nghị cấp giấy phép kinh doanh.
Trước đó, thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã có quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty Thành Bưởi.
Với 8 lỗi vi phạm trong hoạt động kinh doanh, công ty này bị xử phạt 91 triệu đồng, đồng thời áp dụng hình thức xử phạt bổ sung là tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh vận tải xe ô tô 3 tháng kể từ ngày 3 tháng 11.
Ngoài những lỗi vi phạm trên, Sở Giao thông Vận tải đang xác minh pháp lý khu đất mà công ty này đăng ký làm bãi đỗ xe trong hồ sơ xin giấy phép kinh doanh tại số 17 Phạm Hùng, xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè.
Qua làm việc, công ty không chứng minh được quyền sử dụng hợp pháp bãi đỗ xe tại huyện Nhà Bè.